Sinh môi trường ra quân dọn dẹp vệ sinh tại rạch Lăng, xây dựng công trình vui chơi bằng chất liệu tái chế, trao tặng thùng rác cho nhân dân, tuyên truyền vận động người dân không xả rác ra đường và kênh rạch. Sáng 20 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Công Thương và Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thành phố đã công bố danh mục nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực và nhóm sản phẩm công nghiệp tiềm năng của thành phố giai đoạn.
Theo đó, danh mục 7 nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực bao gồm sản phẩm từ kim loại đúc sẵn, sản phẩm thiết bị điện, sản phẩm từ nhựa, cao su, sản phẩm thực phẩm chế biến, sản phẩm đồ uống, sản phẩm điện tử công nghệ thông tin, trang phục may sẵn và một nhóm sản phẩm tiềm năng là sản phẩm thuốc, hóa dược và dược liệu.
Đây là nhóm các sản phẩm có khả năng cạnh tranh cao, năng lực sản xuất lớn, có tiềm năng xuất thị trường trong nước hoặc xuất khẩu, đóng góp đáng kể cho tổng sản phẩm nội địa và phát triển kinh tế của thành phố và đáp ứng các tiêu chí chung của từng ngành.
đây là nhóm các sản phẩm có khả năng cạnh tranh cao năng lực sản xuất lớn có tiềm năng xuất thị trường trong nước hoặc xuất khẩu đóng góp đáng kể cho tổng sản phẩm nội địa và phát triển kinh tế của thành phố và đáp ứng các tiêu chí chung của từng ngành

đây là nhóm các sản phẩm có khả năng cạnh tranh cao năng lực sản xuất lớn có tiềm năng xuất lớn đóng góp đáng kể cho tổng sản phẩm nội địa và phát triển kinh tế của thành phố và đáp ứng các tiêu chí chung của từng ngành